Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam Bruno Angelet.
Bày tỏ vui mừng gặp lại ông Bruno Angelet sau hội nghị gặp gỡ châu Âu tại Hà Nội, Thủ tướng đánh giá cao phái đoàn EU đã phối hợp với phía Việt Nam tổ chức thành công sự kiện này.
Trong đó có việc tiến tới ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA, về việc triển khai Hiệp định Khu đối tác và Hợp tác Toàn diện PCA.
Về vấn đề Ủy ban châu Âu EC rút thẻ vàng với hải sản Việt Nam.
Đại sứ mong muốn hai bên sẽ nỗ lực hết sức để có thể ký kết EVFTA vào cuối năm nay.
Đại sứ cho biết đoàn công tác của EU đã đến làm việc 10 ngày tại Việt Nam và đánh giá cao sự nỗ lực gần đây của Việt Nam để khắc phục tình hình đánh bắt hải sản trái phép.
Đoàn công tác sẽ có.
Báo cáo về kết quả làm việc thời gian qua và sẽ gửi cho phía Việt Nam.
Đại sứ cho biết sẵn sàng hỗ trợ phía Việt Nam trong việc xử lý vấn đề này.
Hoàn nghênh các ý kiến của đại sứ Bruno Angelet, Thủ tướng khẳng định Việt Nam rất coi trọng quan hệ hợp tác với châu Âu và hy vọng hai bên sẽ sớm ký kết EVFTA.
Liên quan đến lĩnh vực hải sản, Thủ tướng cho biết đã được Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn báo cáo về việc đoàn công tác của EU đến Việt Nam kiểm tra việc khắc phục thẻ vàng.
Theo Thủ tướng, thời gian qua, các cơ quan chức năng của Việt Nam đã vào cuộc quyết liệt.
Thời gian tới, trên cơ sở các ý kiến của đoàn công tác của châu Âu, phía Việt Nam sẽ tiếp tục hành động tích cực và mạnh mẽ với một số biện pháp như kiểm soát chặt chẽ tàu cá ra vào cảng.
Bảo đảm xác định vị trí đánh bắt của bất cứ tàu cá nào, cung cấp trang thiết bị hiện đại cho các tàu cá, tăng cường công tác truyền thông, nâng cao nhận thức cho ngư dân, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thủ tướng tin tưởng thời gian tới tình hình sẽ chuyển biến mạnh hơn nữa.
Về việc triển khai hiệp định khu đối tác và hợp tác toàn diện, Thủ tướng khẳng định Việt Nam sẽ tăng cường hợp tác với EU để triển khai hiệp định này.